Tại buổi tiếp đoàn các đại sứ Việt Nam tại các nước chuẩn bị lên đường nhận nhiệm vụ.
Thủ tướng đề nghị các đại sứ nỗ lực hết mình, bền bỉ trách nhiệm để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Góp phần phát triển đất nước và nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chúc mừng các đại sứ được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ quan trọng là đại sứ của Việt Nam tại nước ngoài.
Thủ tướng mong muốn các đại sứ phát huy phẩm chất, năng lực, đạo đức, nghiệp vụ để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thủ tướng cho rằng nhiệm vụ đại sứ là đỉnh cao trong nghề ngoại giao.
Thủ tướng đề nghị các đại sứ phải nỗ lực để đóng góp vào yêu cầu phát triển của đất nước.
Đặc biệt là đất nước thời gian qua đang trong giai đoạn phát triển với nhiều thành tiệu quan trọng.
Trong đó có đóng góp của ngành ngoại giao.
Theo đó, các đại sứ phải nắm vững đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Để vận dụng nhuẩn nhuyễn và linh hoạt, thực hiện đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Qua đó góp phần giữ vững độc lập và tự cường dân tộc, xây dựng môi trường hòa bình ổn định của đất nước.
Nâng cao vị thế vai trò của Việt Nam trên trường quốc tế.
Thủ tướng cũng đề nghị các đại sứ luôn sáng tạo và quyết tâm trong thực hiện nhiệm vụ.
Bền bỉ và trách nhiệm cao trong công việc để bảo vệ quyền lợi của công dân Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và các nước.
Trong đó phải kết hợp ngoại giao chính trị với ngoại giao kinh tế văn hóa để thúc đẩy hợp tác mọi mặt với các nước.
Cùng với làm tốt công tác bảo hộ công dân, các đại sứ cần giúp đỡ người Việt Nam tại nước ngoài.
Giữ gìn văn hóa truyền thống của người Việt Nam ở nước ngoài.
Hiện kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam năm nay có thể đạt khoảng 500 tỷ đô la Mỹ.
Dù đây là kết quả khả quan, nhưng Thủ tướng cho biết phải đặt mục tiêu này cao hơn.
Thậm chí cao gấp đôi thời gian tới.
Các đại sứ cũng phải nhanh nhạy nắm bắt tình hình các nước.
Thông tin và tham mưu kịp thời cho Đảng, Nhà nước về chính sách đối ngoại.
Tại buổi gặp, các đại sứ bày tỏ vinh dự được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ.
Và cảm ơn sự quan tâm sâu sắc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nêu ra những nhiệm vụ, lưu ý rất cụ thể về nhiệm vụ của các đại sứ.
Các đại sứ khẳng định phát huy hết tinh thần trách nhiệm, phát huy tinh thần gương mẫu của người đứng đầu.
Đoàn kết nội bộ, nỗ lực hết mình thực hiện các nhiệm vụ được giao.